Chủ mưu là Cao Văn Thủy, 29 tuổi, trú tại Mỹ Đức, Hà Nội, đã bị Công an huyện Ứng Hòa phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội bắt giữ sau 72 giờ gây án. Năm trước em đã xây cái công trình phụ nên thiếu tiền. Do nợ lần nên ngoài người ta đã giục đòi em quấn quá, em mới làm nên cái hành vi phạm pháp này. Theo quy luật, thời điểm cuối năm được dự báo tình hình tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp, móc túi sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp. Đặc biệt, từ một số vụ cướp xảy ra trong thời gian gần đây cho thấy một điểm chung, đó là đối tượng.
Thực hiện cướp tài sản đều có sự chuẩn bị kỹ lưỡng với những phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi, liều lĩnh. Các đối tượng này thì hoạt động rất là manh động và có những cái sự chuẩn bị kỹ càng. Ví dụ như là trước khi mà chúng gây án thì thường thường là chúng sẽ chuẩn bị các cái công cụ này, có nghiên cứu về đường đi, có nghiên cứu về cái địa điểm hoặc là cái nơi mà chúng chuẩn bị gây án.
Và để gây khó khăn cho quá trình mà điều tra của các lực lượng chức năng thì các đối tượng này cũng đã chuẩn bị như là khẩu trang này, các mũ bảo hiểm hoặc là các cái đồng phục, trang phục nhằm để che mắt và để tránh việc camera có thể ghi lại hình ảnh được mình.
Ứng Hòa là huyện có địa bàn giáp danh với một số huyện của Hòa Bình, Hà Nam. Do vậy, tình hình hoạt động của các loại tội phạm có diễn biến hết sức phức tạp. Các đối tượng thường gây án xong bỏ trốn. Chính vì vậy, công tác điều tra nhận dạng các đối tượng gặp khó khăn.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm, Công an huyện Ứng Hòa đã xây dựng phương án, kế hoạch đấu tranh trấn áp, trong đó đặc biệt chú trọng tội phạm cướp, cướp giật tài sản.